Sau khi tiếp nhận thông tin tàu cá của ngư dân huyện Quỳnh Lưu bị chìm trên biển.
Lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đã tiếp cận hiện trường để cứu hộ.
Đến 9 giờ 30 phút ngày bảy tháng 1, tàu cá cùng 7 ngư dân gặp nạn đã được đưa vào bờ an toàn.
Trước đó vào lúc 12 h ngày 6 tháng 11 năm 2019, tàu cá mang số hiệu NA 93426 TS.
Do ông Đậu Ngọc Thành sinh năm 1976 làm thuyền trưởng đang đánh bắt cá trên biển.
Thì bị hỏng máy, nước tràn vào tàu.
Đến 15 giờ cùng ngày thì tàu cá NA 95038 TS do ông Nguyễn Văn Liễu làm thuyền trưởng.
Đã cứu vớt 7 thuyền viên.
Tuy nhiên, do vật lộn với sóng biển lớn trong 2 giờ đồng hồ nên đa số thuyền viên bị kiệt sức và chấn thương.
Sau khi nhận được tin báo về tàu cá gặp nạn, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Nghệ An.
Cho tàu CN 9 của Hải đội 2 thực hiện nhiệm vụ cứu hộ cứu nạn.
Đến 9 giờ 30 ngày bảy tháng 1 năm 2000.
Các thuyền viên bị nạn đã được đưa vào bờ và đã được đồn biên phòng Quỳnh Thuận kiểm tra sức khỏe.
Sơ cứu người bị thương. Hiện tại sức khỏe của các thuyền viên đã bình phục.